Theo Sở Y tế Hà Nội, thủ đô đã bước qua đỉnh dịch. Nhiều phụ huynh có con từ lớp 1 đến lớp 6 băn khoăn khi nào con được tới trường.
Thực tế hiện nay, nhiều trẻ đã mắc COVID-19 dù không đi đâu, chỉ học online.
Nhưng các em bị lây từ bố mẹ, anh chị, do người lớn vẫn phải đi làm, đi học.
Giữ con mãi trong nhà có được không đang là câu hỏi của nhiều người.
Các chuyên gia cho rằng đã đến lúc Hà Nội mở cửa trường học giống như thành phố Hồ Chí Minh.
Theo phân tích của bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Phó Chủ tịch Thường trực Liên tri hội truyền nhiễm tp Hcm.
Lượng trẻ từng là F ở Hà Nội rất lớn, gần như nếu trong gia đình có người mắc COVID-19 thì trẻ cũng mắc.
Trẻ mắc COVID-19 do biến thể Omicron thường có triệu chứng rất nhẹ và nhanh hồi phục.
Việc xử lý các trường hợp F xuất hiện trong nhà trường cũng rất đơn giản.
Trong khi đó, lợi ích của việc cho trẻ đến trường như trẻ tập trung, tiếp thu tốt hơn.
Người lớn có thể chuyên tâm lao động, sản xuất, sinh hoạt ổn định.
Khi trẻ đến trường, khả năng xuất hiện trẻ bị F mới không thể tránh khỏi.
Do đó, bác sĩ Khanh cho rằng nhà trường cần chuẩn bị các tình huống để xử lý nếu xuất hiện F trong trường học.
Các trường có thể chia lớp học thành nhóm nhỏ, nếu xuất hiện ca mắc thì việc xử lý gói gọn trong nhóm đó.
Cách xử lý đơn giản nhất là cho F đó nghỉ học, tự cách ly đến khi khỏi.
Lớp học vẫn được tổ chức bình thường, giống như xử lý với các bệnh cúm mùa, tay chân miệng, quai bị.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Năm 2021-2022, thành phố có gần 129 học sinh lớp 1.
Nếu tính cả cấp mầm non, tiểu học và lớp 6.
Thì khoảng gần 1,5 triệu học sinh thủ đô đang phải tạm nghỉ ở nhà do dịch COVID-19.
Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Trần Lưu Hoa.
Đến nay, công tác phòng chống dịch tại các trường đã đi vào nền nếp, đảm bảo yêu cầu của ngành y tế và ngành giáo dục.
Số cán bộ, giáo viên, học sinh có yếu tố dịch tễ tiếp tục giảm, số học sinh đi học trực tiếp tăng lên nhiều.
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND.
Thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cũng đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo xem xét tình hình thực tế công tác phòng chống dịch hiện nay.
Để tổ chức việc học bán chú cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Việc tổ chức bán chú phải phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương, trường lớp.
Đồng thời được sự đồng thuận của gia đình, phụ huynh học sinh.
Tình hình COVID-19 trên cả nước cơ bản đã được kiểm soát.
Việc cho học sinh đi học trở lại cũng đang được các địa phương đồng bộ triển khai.
Song song với đó sẽ là những phương án để đảm bảo những điều kiện về an toàn phòng chống dịch.
Thông tin về ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 26 tháng 3 đến 16 h ngày 27 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 91.916 ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Giảm 11.208 ca so với ngày trước đó, tại 61 tỉnh, thành phố, có 62.043 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội.
Bắc Giang 3.997, Yên Bái 3.977, Nghệ An 3.976, Đắk Lắc 3.909, Phú Thọ 3.638, Lào Cai 3.430, Lạng Sơn ba
121, Thái Bình 2.798, Vĩnh Phúc 2.768, Quảng Ninh 2.553, Hà Giang 2.518, Quảng Bình 2.501, Thái Nguyên 2.435, Sơn La.
Tuyên Quang 2.092, Cao Bằng 1.829, Bắc Cạn 1.786, Hải Dương 1.778, Bình Định 1.705, Cà Mau 1.660, Hưng Yên.
Bình Dương 1.486, Quảng Trị 1.478, Hà Nam 1.432, Bắc Ninh 1.416, Lâm Đồng 1.370, Điện Biên 1.248, Lai Châu một hai.
Hòa Bình 1.197, Vĩnh Long 1.177, Bến Tre 972, Bình Phước 959, Ninh Bình 917, Tây Ninh 872, Thành phố Hồ Chí Minh 849, Phú Yên 761, Đắk Nông 754, Kon Tum 750, Đà Nẵng 743, Thừa Thiên Huế 681, Nam Định 655, Trà Vinh 626, Thanh Hóa 618, Quảng Ngãi 591.
Bà Rịa Vũng Tàu 583, Khánh Hòa 403, Hải Phòng 339, Hà Nam 320, Bình Thuận 205, Bạc Liêu 173, Kiên Giang 148, Long An 146, An Giang 116, Cần Thơ 90, Đồng Nai 81, Ninh Thuận 31, Hậu Giang 27, Đồng Tháp 20, Sóc Trăng 15, Tiền Giang 14.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai giảm 1.945, Bắc Ninh giảm 1.174, Phú Thọ giảm 1.041.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội tăng 629, Đắk Lắc tăng 466, Bình Dương tăng 250.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 116.330 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9 011.473 ca nhiễm.
Đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 91.225 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 tới nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9.
Trong đó có 5.349.161 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm.

91 198, Nghệ An 377 041, Bình Dương 372 549, Hải Dương 336.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 185.861 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 5 351 978 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 3.447 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.800.
868 ca. Thở oxy dòng cao HFNC 205 ca, thở máy không xâm lấn 74 ca, thở máy xâm lấn 295 ca, ECMO 5 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 26 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 3 ghi nhận 48 ca tử vong.
Đồng Nai 6, Đắk Lắc 5, Quảng Ninh 4, An Giang 3.
Hà Tĩnh 3, Kiên Giang 3, Bạc Liêu 2, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Cà Mau 2, Quảng Bình 2, Thái Nguyên 2 ca trong 2 ngày.
Bắc Giang 1, Bình Phước 1, Điện Biên 1, Gia Lai 1, Hà Nội 1, Hải Dương 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Ninh Bình 1, Phú Yên 1, Sóc Trăng 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 61 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay
Ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên.
49, xếp thứ ba ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 28.
Trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.